Đối với mỗi người Việt, Tết là dịp sum họp gia đình sau một năm mưu sinh.
Thế nhưng đối với những phạm nhân tại các trại giam, trại tạm giam trên cả nước nói chung.
Trại giam Xuyên Mộc nói riêng thì ước mơ đó đã ngoài tầm với.
Thực hiện chính sách nhân đạo của Đảng và Nhà nước ta trong dịp Tết cổ truyền dân tộc năm nay.
Các phạm nhân ở các trại giam vẫn được đón Tết trong không khí đầm ấm vui tươi với đầy đủ vật chất và tinh thần.
Đây không chỉ thể hiện sâu sắc tính nhân văn của Đảng, Nhà nước mà còn là tình cảm, sự sẻ chia.
Của chính những cán bộ chiến sĩ công an đang làm công tác cảm hóa, giáo dục đối với những người một thời lầm lỡ.
Từng có quá khứ sai lầm khi đối diện với bốn bức tường lạnh lẽo trong trại giam Xuyên Mộc.
Những phạm nhân này đều cảm thấy hối hận và mặc cảm.
Phạm nhân Đặng Trung Quốc, sinh năm 1981, can tội giết người, án tù chung thân.
Không khỏi cảm thấy ân hận nuối tiếc, nhớ lại không khí.
Ngày Tết sum vầy đầm ấm trong gia đình. Được sự quan tâm của ban giám thị, hội đồng cán bộ, tôi cũng đã nhận thức được cái hành vi, cái việc làm của mình và cũng chỉ mong muốn làm sao cố gắng phấn đấu, học tập, lao động cải tạo, thực hiện tất cả các cái tiêu chí, cái phong trào thi đua của ban giám thị.
Thành tích, một cái điều mong muốn là được giảm án để sớm trở về với gia đình. Hiểu và cảm thông với nỗi niềm của các phạm nhân.
Hàng năm cứ mỗi độ Tết đến.
Xuân về, cán bộ trại giam Xuyên Mộc đều chuẩn bị chương trình vui xuân.
Đón Tết cho phạm nhân chú đáo, mang đậm hương vị của ngày Tết.
Trong những ngày Tết, các phạm nhân được hưởng đầy đủ các chế độ chính sách ưu đãi của nhà nước.
Tăng gia sản xuất, chăn nuôi để cải thiện bữa ăn.
Trước Tết, ngay tại các buồng giam, các phạm nhân đã trang trí để cán bộ chấm điểm thi đua.
Giữa các buồng giam với nhau và tập văn nghệ múa lân chuẩn bị đón Tết.
Mỗi buồng là được lắp một cái tivi là.
Để coi các chương trình giải trí rồi từ sáng đến 11 giờ.
Chiều là từ 2 giờ đến 5 giờ và tối là từ 6 giờ cho đến 10 rưỡi.
Là anh em được xem tất cả các chương trình thời sự, văn hóa rồi giải trí.
Đặc biệt trong đêm giao thừa, ngoài tổ chức mâm cỗ để dâng hương.
Các phạm nhân còn được đón giao thừa với nhiều hoạt động truyền thống vui tươi.
Xem truyền hình, giao lưu văn nghệ.
Trong thời khắc giao thừa, ban giám thị cũng đến từng phòng giam.
Để chúc Tết phạm nhân.
Chính những sự quan tâm sẻ chia đó của trại đã góp phần giúp phạm nhân đỡ mặc cảm.
Và cảm thấy ấm áp hơn trong những ngày Tết đến xuân về.